Trong ngày hôm qua mùng 7 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam trong Công an Nhân dân. Năm.
Năm 2019, bên cạnh hoạt động hoàn thiện thể chế, rà soát xây dựng các văn bản quy phạm pháp luật mới ban hành, đẩy mạnh cải cách hành chính, kiểm soát thủ tục hành chính.
Lực lượng công an nhân dân còn tập trung vào công tác tuyên truyền, phổ biến các văn bản quy phạm pháp luật mới ban hành.
Để tích cực phát huy ý nghĩa thiết thực của công tác phổ biến tuyên truyền giáo dục pháp luật, lãnh đạo Bộ Công an lưu ý.
Trong thời gian tới, lực lượng công an cần tăng cường sự lãnh đạo của Đảng trong công tác phổ biến, giáo dục pháp luật, ý thức chấp hành pháp luật trong cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Tiếp tục đẩy mạnh triển khai thực hiện có hiệu quả các đạo luật liên quan đến bảo đảm an ninh trật tự để hiến pháp, pháp luật trở thành cơ sở, công cụ.
Chỗ dựa vững chắc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.